Tại Đồng Nai, hôm nay trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 Bộ Công an đã tổ chức lễ khai giảng khóa bồi dưỡng nghiệp vụ cho lực lượng Hiến binh Hoàng gia Campuchia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia.
Học viên ưu tú của lực lượng quân đội Campuchia sẽ có khoảng thời gian huấn luyện 6 tháng liên tục tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Giáo trình đào tạo gồm các chuyên đề đã được Bộ Công an phê duyệt với các kiến thức về nghiệp vụ, kỹ năng nghiệp vụ chuyên ngành cần thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, trong suốt 55 năm qua, quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Campuchia không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cần chuẩn bị giáo trình, đội ngũ giảng viên.
Chương trình đào tạo, sẵn sàng hỗ trợ ban đào tạo cán bộ hiến binh ngay tại Campuchia sớm nhất trong năm học này.
Tiếp tục hoàn thiện chương trình, giáo trình tài liệu dạy học đảm bảo khoa học phù hợp với đối tượng học viên và thực tiễn công tác tại nước bạn Campuchia.
Phối hợp với các đơn vị liên quan rà soát, tiếp tục mở các lớp đáp ứng số lượng đào tạo theo yêu cầu, tăng cường thực hành.
Nghiên cứu thực tế để vừa rèn luyện chuyên môn, vừa giúp cho học viên có điều kiện tìm hiểu văn hóa Việt Nam, tăng cường giao lưu, hiểu biết về truyền thống tốt đẹp của hai nước.